Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, khối không khí lạnh ở phía Bắc chưa tác động đến thời tiết nước ta.
Nên thời tiết trên khu vực không biến động đáng kể, tiết trời tiếp tục ấm áp.
Tại khu vực Trung Du và Đồng bằng các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Đêm và sáng có sương mù và có mưa nhỏ vài nơi, lượng không đáng kể.
Còn riêng các tỉnh vùng núi chịu ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao khoảng 1.500 m.
Nên có thể có mưa rông vài nơi.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn giao động trong khoảng 19 hai mươi chín độ, có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng chỉ chịu tác động của không khí lạnh suy yếu.
Nên trong 2 ba ngày tới vẫn phổ biến chỉ có mưa vài nơi và xe lạnh lúc sáng sớm.
Còn ban ngày vẫn còn nắng ấm với mức nhiệt trưa chiều.
giao động trong ngưỡng 26 hai mươi chín độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh duyên hải miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới thời tiết vẫn ổn định, phổ biến ít mưa.
hoặc có trăng cũng chỉ xuống
Chỉ xuất hiện mưa cục bộ về chiều tối với lượng không đáng kể.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng ổn định trong khoảng 19 ba mươi độ.
Trời chỉ se lạnh lúc sáng sớm ở phía bắc khu vực.
Do không khí lạnh hoạt động yếu và nhiễu động trong đới gió đông trên cao cũng không xuất hiện.
Nên dọc theo các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận cũng phổ biến ít mưa.
Ban ngày hầu hết các nơi đều có nắng với mức nhiệt trưa chiều.
giao động trong khoảng 28 ba mươi một độ.
Vùng cao Tây Nguyên đã bước vào mùa khô nên mưa cũng giảm nhanh.
Ban ngày có nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm trên khu vực.
giao động trong khoảng 18 ba mươi một độ.
Trời vẫn xe lạnh về đêm và sáng.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng nhiều.
Với mức nhiệt ngày đêm trên khu vực giao động từ 23 đến 33 độ.
Riêng một số nơi thuộc các tỉnh miền Đông như Tây Ninh, Đồng Nai, Bình Phước.
Nhiệt độ có thể đạt ngưỡng.